Lực lượng quản lý thị trường tại thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã thu giữ hơn 33.000 sản phẩm hàng hóa là phụ tùng xe máy không rõ nguồn gốc, ước trị giá trên 1 tỷ đồng.
Đây là kết quả sau khi kiểm tra hàng loạt cửa hàng kinh doanh phụ tùng xe máy tại quận 5 và quận 11.
Kiểm tra tại khu vực chợ Tân Thành, quận 5, nơi chuyên kinh doanh phụ tùng xe máy nổi tiếng của thành phố.
Lực lượng quản lý thị trường phát hiện rất nhiều sản phẩm không có hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài những sản phẩm được bày bán công khai, cơ quan chức năng còn phát hiện các cửa hàng thiết lập một số website như www.vũ trụ.vn.
www.xemayanhem.vn, www.phutunganhem.vn để giới thiệu và đăng bán sản phẩm.
Những trang web chưa được đăng ký với cơ quan quản lý nhà nước và không cung cấp đầy đủ thông tin về tổ chức, cá nhân sở hữu website.
Thông tin về hàng hóa, dịch vụ, giá cả, vận chuyển, giao nhận, phương thức thanh toán, các điều khoản hợp đồng.
Khi sử dụng chức năng đặt hàng trực tuyến trên website thương mại điện tử.